Thưa quý vị, Bộ Y tế khẳng định nguồn sản xuất cung cấp oxy y tế đủ để đáp ứng nhu cầu của các tỉnh phía Nam.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời sẽ tạo điều kiện cho các công ty cung ứng vận chuyển kịp thời.
Khi nhu cầu điều trị tăng cao cũng như sản xuất tăng gấp đôi năng lực sản xuất oxy y tế nếu cần.
Những ngày vừa qua, thông tin thiếu oxy y tế phục vụ nhu cầu điều trị cho bệnh nhân Covid-19 nói chung.
Đang khiến không ít người lo lắng.
Trong bối cảnh số ca nhiễm vẫn tăng cao, Bộ Y tế đã thành lập nhiều đoàn công tác đến các doanh nghiệp sản xuất, cung ứng oxy y tế.
Để khảo sát, đánh giá quy mô cung ứng cho nhu cầu chống dịch hiện nay.
Qua đánh giá, nguồn cung oxy y tế tại các doanh nghiệp cho 18 điểm, bao gồm các bệnh viện, bệnh viện dã chiến.
Bệnh viện điều trị Covid 19 và cơ sở y tế đang ở mức cao dù quy mô sản xuất phải thu nhỏ theo phương châm ba tại chỗ.
Tổng cộng 18 điểm thì lên tới 150.
Bên công ty Nippon Sanso Việt Nam với cái khả năng sản xuất thì vẫn đáp ứng được.
Tuy nhiên về cái phần thiết bị lắp đặt sai thì đáp ứng được là 9 trên 18 điểm.
Đặc biệt là có hai điểm là cái bệnh viện 500 giường, hai bệnh viện thì bên này có thể lắp được cho hai bệnh viện đó.
Ngoài ra bệnh viện 100 giường thì bên công ty lắp được cho một điểm, mặc dù là yêu cầu là 3 điểm.
Còn cái bệnh viện yêu cầu 6 điểm cho nhà.
Còn bệnh viện coi như là 100 giường thì yêu cầu là 10 điểm thì bên này cấp được 6 điểm.
Tổng cộng bên này cấp được 9 điểm trên 18 điểm.
Nếu mà có cái yêu cầu thì bên này đáp ứng được trong thời gian là từ 10 cho đến 2 tuần.
Trước lời kêu gọi đôn đốc tăng cường sản xuất cung ứng oxy y tế nhằm phục vụ công tác chống dịch của Bộ Y tế.
Các doanh nghiệp trong nước đã thành lập những hội nhóm chung để thông tin, san sẻ khó khăn và hỗ trợ nhau.
Nhằm đáp ứng tối đa năng lực sản xuất và cung ứng oxy đến các bệnh viện.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều vướng mắc khó khăn cần tháo gỡ. Cần cái sự hỗ trợ từ bộ cũng như là chính quyền địa phương ở Biên Hòa cũng như là các cái nơi.
bệnh viện sẽ rút ngắn lại
Có những cái bản xác nhận trước khi là cái việc mà mình đi giao hàng để cho cái thời gian mà mình sẽ vận chuyển oxy từ cái nhà máy cho đến cái bệnh viện đó, nó sẽ rút ngắn lại. Chúng ta có hoàn toàn có đủ tất cả các máy thở, đủ máy thở các loại để cung cấp cho cái khu vực điều trị.
Cho nên là trong cái thời gian vừa qua thì là có một số cái trào lưu là người dân đi mua những cái máy thở oxy cũng như là các cái bình thở oxy.
Thực ra thì tất cả những cái thông tin mà trên mạng thì chúng ta cần phải có kiểm chứng.
Ngay như chúng ta đang đi ở công ty Nippon Sanso đây và cũng đã vừa được nghe báo cáo.
Với cái năng lực sản xuất của họ như bây giờ thì hoàn toàn có thể đáp ứng được về cái công tác cung cấp oxy cho cái khu vực điều trị, đặc biệt là điều hồi sức cấp cứu.
Để không đứt gãy nguồn cung, tạo điều kiện tối đa cho công tác phòng chống dịch của các tỉnh phía Nam, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã yêu cầu các đơn vị sản xuất cần phối hợp chặt chẽ với các bệnh viện dã chiến, bệnh viện điều trị covid mười chín.
Kiểm tra và lên phương án.
Vận chuyển, dự trữ hợp lý, không để thiếu trong trường hợp dịch bùng phát.